tổng công ty điện lực hà nội cho biết đến sáng nay mười bốn tháng sáu cơ bản đã khắc phục xong
có một số sự cố nhỏ sẽ khắc phục trong ngày
mười quật điện bị gãy trên địa bàn huyện thạch thất
Đến xảy ra như này rồi thì mới lại đi khắc phục hậu quả này là rất thiệt hại mà rất là tai hại cho những người dân ý. Về sự cố mất điện, Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết, đến sáng nay 14 tháng 6, cơ bản đã khắc phục xong, còn một số sự cố nhỏ sẽ khắc phục trong ngày. 10 cột điện bị gãy trên địa bàn huyện Thạch Thất, ngành điện thành phố đang phối hợp với Điện lực tỉnh Hòa Bình để thông lưới điện.